Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã liên tục đưa tin về những loại thực phẩm không có nguồn gốc rõ ràng.
Đang xuất hiện khá nhiều trên thị trường, gây tâm lý bất an cho người dân.
Mới đây, các cơ quan chức năng đã kiểm tra một cơ sở kinh doanh trà sữa Trân Châu.
Và phát hiện nhiều loại nguyên phụ liệu không có nguồn gốc xuất xứ minh bạch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân liên quan đến vấn đề này.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại tại cơ sở sản xuất trà sữa Trân Châu của công ty trách nhiệm hữu hạn Cảm Xúc.
Khi được hỏi về nguồn gốc hóa đơn của những sản phẩm này.
Thì người được cho là đại diện của cơ sở trên đã không thể trả lời một cách rõ ràng.
đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại tại cơ sở sản xuất trà sữa trân châu của công ty trách nhiệm hữu hạn cảm xúc

hiện công ty đang cung cấp trà sữa trân châu cho gần hai mươi cửa hàng phiêu linh ti trên địa bàn hà nội

Công ty trách nhiệm hữu hạn Cảm xúc do ông Hatsu Wenkin, quốc tịch Đài Loan, làm giám đốc.
Hiện công ty đang cung cấp trà sữa trân châu cho gần 20 cửa hàng Feeling Tea trên địa bàn Hà Nội.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, nhận định ban đầu của lực lượng chức năng là những nguyên liệu làm trà sữa trân châu này đều không đảm bảo chất lượng. Tất cả các nguyên liệu qua kiểm tra thì phát hiện là.
hiện công ty trách nhiệm hữu hạn cảm xúc do ông hát xu nguyên kinh quốc tịch đài loan là giám đốc
hiện công ty trách nhiệm hữu hạn cảm xúc do ông hát xu nguyên kinh quốc tịch đài loan là giám đốc
Hệ thống cửa hàng này đã tồn tại từ năm 2014 và đã không biết bao nhiêu cốc trà sữa trân châu được sử dụng từ những nguyên liệu không có nguồn gốc như thế này.